Phó Thủ tướng Lê Minh Khái vừa ký quyết định 1639 QĐ-TTg ngày 29 tháng 9 năm 2021 về bổ sung kinh phí mua và tiếp nhận 20 triệu liều vaccine phòng COVID-19 Verocell của tập đoàn Sinopharm Trung Quốc.
Quyết định nêu rõ bổ sung kinh phí cho Bộ Y tế để mua và tiếp nhận 20 triệu liều vaccine phòng COVID-19 Verocell của tập đoàn Sinopharm Trung Quốc như đề nghị của Bộ Tài chính và Bộ Y tế.
Bộ Tài chính, Bộ Y tế chịu trách nhiệm về nội dung và số liệu báo cáo. Việc quản lý, sử dụng, thanh quyết toán số kinh phí nêu trên thực hiện theo đúng quy định, đúng mục đích, tiết kiệm, hiệu quả, công khai, minh bạch.
Bộ Y tế báo cáo Thủ tướng Chính phủ việc sử dụng số kinh phí nêu trên theo quy định.
Theo Bộ Y tế, đến hết ngày 27 tháng 9, cả nước đã tiêm được hơn 40,2 triệu liều vaccine COVID-19, trong đó có khoảng 23 triệu người đã được tiêm một liều vaccine và 8,6 triệu người tiêm đủ hai liều vaccine.
Tỷ lệ dân số từ 18 tuổi trở lên được tiêm ít nhất một liều vaccine đạt.

Tháng 10 đến tháng 12 năm nay, Việt Nam có thể tiếp nhận số lượng vaccine nhiều hơn so với thời gian trước.